Thưa quý vị và các bạn, là trung tâm công nghiệp cảng biển lớn nhất phía Bắc của nước ta.
Song hành với sự phát triển về kinh tế, văn hóa, xã hội trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Cũng xuất hiện nhiều đối tượng cộng cán, côn đồ, các băng ổ nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Và đây cũng là những đối tượng sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện và bắt giữ.
Tiếp tục thực hiện chỉ thị số 13 của Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm chống người thi hành công vụ.
Trong những năm qua, Công an thành phố Hải Phòng đã tập trung làm tốt công tác phòng ngừa.
Kịp thời xử lý những đối tượng có hành vi chống đối lực lượng công an khi làm nhiệm vụ.
Đó là những hình ảnh ghi lại được khi công an thành phố Hải Phòng kêu gọi hai đối tượng Nguyễn Việt Dũng.
Trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng và Nguyễn Thạc Minh Hiếu, chú quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ra đầu thú và giao nộp vũ khí.
Trước đó khi kiểm tra.
Phát hiện trong cốp xe máy của hai đối tượng này có một còng số 8 và hai cầu vai công an.
Lực lượng công an đã yêu cầu Dũng và Hiếu về trụ sở để làm rõ.
Tuy nhiên, manh động, liều lĩnh, sẵn sàng rút súng để bắn trả lực lượng chức năng.
Là những gì mà Dũng và Hiếu đã thực hiện hòng tẩu thoát.
Kinh nghiệm đấu tranh các đối tượng đặc biệt nguy hiểm, đặc biệt đối tượng có vũ khí.
Khi đối tượng đang bị truy bắt thì chúng ta nên bình tĩnh, thuyết phục đối tượng.
Đấy là điều quan trọng nhất để trấn áp tinh thần đối tượng, không để đối tượng manh động.
Và đối tượng Quân cùng quẫn thì sẽ có những hành động vượt ngoài kiểm soát của chúng ta.
Của đối tượng.
Nên là bây giờ cái điểm khó khăn nhất là chúng ta làm nào để thuyết phục đối tượng.
Bỏ vũ khí và đầu hàng cũng như để đảm bảo tính mạng cho con tin cũng như là lực lượng bắt giữ.
Trong quá trình vận động truy bắt các đối tượng chống người thi hành công vụ.
Nhiều cán bộ đã bị xâm hại về tính mạng, sức khỏe, thậm chí cả những người xung quanh.
Chống người thi hành công vụ không chỉ đơn thuần là vi phạm pháp luật.
Mà nó thể hiện sự coi thường pháp luật, thậm chí đó còn là hành vi thách thức pháp luật.
Trong những năm qua, các cái đường dây rồi các cái nơi sản xuất vũ khí tại Hải Phòng đều bị phá, đều bị triệt phá một cách rất quyết liệt.
Cho nên đây cũng là một cái đánh chặn rất tốt.
Việc tuần tra vũ trang của lực lượng cảnh sát hình sự được diễn ra một cách thường xuyên.
Thì cái việc tuần tra kiểm soát này cũng làm cho các đối tượng không thể có những điều kiện.
Hạn chế những điều kiện thuận lợi cho đối tượng để đối tượng có thể là tàng trữ hoặc sử dụng khí mang vũ khí theo người.
Cho nên là chính vì những ba cái nguyên nhân chính này mà cái tình hình chống người thi hành công vụ của Hải Phòng trong những năm qua giảm một cách đáng kể.
Hành vi chống người thi hành công vụ đã trở thành vấn đề lớn trong xã hội.
Theo thống kê từ năm 2010 đến nay, trên địa bàn thành phố Hải Phòng xảy ra gần 90 vụ với hơn 120 đối tượng chống người thi hành công vụ.
Chủ yếu là trên lĩnh vực bảo đảm trật tự xã hội.
Các đối tượng chống người thi hành công vụ khá đa dạng, từ số đối tượng phạm tội nguy hiểm, có tiền án tiền sự côn đồ.
Đến đối tượng phạm tội lần đầu, thanh thiếu niên, học sinh sinh viên và đang có xu hướng trẻ hóa.
hành vi chống người thi hành công vụ đã trở thành vấn đề lớn trong xã hội
Thứ nhất là tích cực đẩy mạnh cái vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thứ hai là phát hiện kiểm soát toàn bộ các hoạt động về mua bán, lắp ráp, chế tạo vũ khí.
Thứ ba nữa là xử lý nghiêm đối với tất cả các trường hợp mà đã vi phạm mà chúng ta phát hiện ra.
Mà phát hiện ra bắt giữ thì chúng ta xử lý rất nghiêm.
Trong thời gian tới mà tiếp tục thực hiện cái phương án như vậy thì chúng tôi nghĩ rằng là Hải Phòng cũng sẽ giữ được cái sự ổn định.
Bình yên và cái đặc biệt là đối với án chống.
Dịch vụ sẽ có một cái sự tích cực trong hạn chế và phòng ngừa.
Trước những diễn biến phức tạp của tội phạm, bảo vệ sự bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Công an Hải Phòng xác định tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Văn hóa ứng xử cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân khi thi hành công vụ.
Có thái độ vì nhân dân phục vụ, tôn trọng nhân dân trên cơ sở pháp luật.
Đồng thời, chủ động nắm, phân tích dự báo tình hình để có biện pháp đấu tranh phù hợp.
Thực hiện đồng bộ.
Có hiệu quả, góp phần thiết thực đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.